Thưa quý vị, bản tin dịch COVID-19 sáng nay của Bộ Y tế cho biết hơn 13.420 bệnh nhân đã được điều trị khỏi bệnh.
Số bệnh nhân nguy kịch đang điều trị ECMO là 17 ca.
Và tính từ 18 h ngày hôm qua đến 6 giờ sáng nay, nước ta ghi nhận thêm 3.898 ca mắc mới.
Và riêng tại thành phố Hồ Chí Minh đã lên đến 3.302 ca.
Về tiến độ tiêm chủng, hơn 4,4 triệu liều vaccine phòng COVID-19 đã được thực hiện tại các địa phương.